Thông tin từ đồn biên phòng Cửa Đại, thành phố Hội An cho biết, đến khoảng 15 giờ chiều nay.
Đơn vị đã huy động lực lượng hoàn thành trục vớt và đưa chiếc tàu du lịch 16 chỗ ngồi bị đâm chìm.
Ở khu vực Cửa Đại vào bờ. Rất may sự cố này không gây thiệt hại về người.
Theo chỉ huy đồn biên phòng Cửa Đại cho biết, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày.
Tàu du lịch mang số hiệu QNA 0712 do ông Nguyễn Phúc Tân sinh năm 1974 ở phường Cửa Đại.
Điều khiển chạy thử để chuẩn bị đón khách vào chiều cùng ngày.
Tuy nhiên, khi tàu này vừa ra đến khu vực biển Cửa Đại, bất ngờ bị tàu câu mực khơi số hiệu QNA 95539 TS.
Do ông Trần Công Hiếu, sinh năm 1983, ở xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, Quảng Nam điều khiển.
vừa mới hạ thủy đang chuẩn bị ra khơi đâm chìm.
Được biết, tàu du lịch bị chìm là của bà Huỳnh Thị Yến Tuyết.
Trú tại khối phố Phước Hải, phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Nói chung là nó cũng vô không có người muốn thôi, nhưng mà nói trước là nhờ lực lượng của biên phòng.
Nói chung là nhờ anh Ba rồi mấy anh quy động, nói chung là rồi mấy anh cano biên phòng.
Họ cũng hỗ trợ rất là nhiều, nhờ đó nên là với lại tàu vào họ cũng trục xuất vô.
Đó là vô lại cho mình cho nó vô tới bờ.
Nhận được thông tin, chỉ huy đồn biên phòng Cửa Đại đã điều động hàng chục cán bộ, chiến sĩ.
Cùng hai cano tức tốc đến hiện trường tập trung cứu người.
Rất may trên tàu du lịch lúc này không có khách, chỉ có thuyền trưởng.
nhưng đã kịp thoát khỏi trước khi tàu chìm.
Chúng tôi đã cử ngay lực lượng phương tiện đi đến tại hiện trường để tham gia trục vớt. Khi chúng tôi ra thì phương tiện đã chìm. Chúng tôi đã huy động bà con ngư dân kết hợp cùng với bộ đội biên phòng. Riêng về bộ đội biên phòng, chúng tôi cử phương tiện cano và một tổ đội 12 đồng chí tiến hành trục vớt. Bởi vì chúng tôi xác định cái nhiệm vụ tìm kiếm cứu hộ cứu nạn cũng là cái nhiệm vụ chiến đấu.
Chúng tôi xác định đây vừa là lương tâm trách nhiệm, vừa là cái mệnh lệnh.
Theo lãnh đạo thành phố Hội An, khu vực biển Cửa Đại có lượng tàu ra vào.
Neo đậu rất lớn, sự va chạm tàu xảy ra thường xuyên.
Do vậy, chính quyền địa phương luôn phối hợp chặt chẽ với bộ đội biên phòng.
Và các lực lượng chức năng đóng trên địa bàn kịp thời triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Nhất là vào mùa mưa bão, việc đồn biên phòng Cửa Đại tổ chức ứng cứu.
Trục vớt và đưa tàu du lịch bị chìm hôm nay vào bờ đã góp phần hạn chế thiệt hại cho người dân địa phương.